Giữa bốn bề chỉ là rừng núi với muôn vàn khó khăn, giữ được tâm huyết với công tác giáo dục cho học trò vùng cao.
Là thử thách với tất cả các giáo viên, dù là những người đã dạn dày kinh nghiệm.
Vậy nên với các giáo viên trẻ thì lựa chọn con đường này chắc chắn không phải là quyết định dễ dàng.
Thế nhưng tại bản Suối Tiêu, xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, một trong những địa phương khó khăn nhất của tỉnh Sơn La.
Lại có một giáo viên trẻ đã quyết tâm về đây để dạy mầm non.
Cô giáo Lò Khánh Linh sinh năm 1993, là giáo viên trẻ nhất của trường Bình Minh, đã lên điểm trường từ tháng 9 năm 2000.
Trường mầm non Bình Minh ở xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La có 6 điểm trường.
Các điểm trường cách nhau trung bình là 15 đến 20 km, cách xa trung tâm 80 km.
Có 9 giáo viên, mỗi điểm trường có một cán bộ.
Điểm trường xa nhất chính là ở bản Suối Tiêu, nơi cô Linh phụ trách.
Nằm trên đỉnh một con dốc, đi bộ còn khó, huống chi là ngày mưa.
Nghị lực theo đuổi việc học cần sự cố gắng của cả cô và trò.
Thật sự là rất là khó khăn.
Em như là con gái thì chân yếu tay mềm ấy, không nhiều lúc đi tuần nào đi cũng ngã xe.
Ngã xong thì người dân đi qua đi lại thì ít.
Ngã thì mình phải tự.
Đứng dậy thôi, tự vực xe đứng dậy.
Nói chung là cái cô giáo Linh này nó cũng được giải năm nay là năm thứ hai.
Nó cũng rất là nhiệt tình.
Các cháu bé về đến người thì khóc, người thì này nọ.
Nhưng mà nó cũng rất là chăm sóc, nó chu đáo lắm với các cháu và các gia đình của mình.
Thì cũng ngày nào cũng đưa con cháu đi học hành.
Cả năm thì cũng nói chung là cũng đều tốt, đều tương đối tốt cả.
Bản Suối Tiêu là bản người Dao duy nhất ở xã Đá Đỏ, khó khăn về kinh tế, giao thông cách trở nên tỷ lệ hộ nghèo khá cao.
Cả bản có 62 hộ nghèo, 19 hộ cận nghèo, 10 hộ cơ bản thoát nghèo, 456 nhân khẩu.
Học sinh của xã là dân tộc thiểu số, nhận thức của người dân còn hạn chế nên học sinh bỏ lớp là chuyện quen thuộc ở bản này.
Yêu trẻ, yêu cuộc sống nơi đây.
Cô Linh không ngần ngại đến vận động từng gia đình cho trẻ.

Yêu quý tấm chân tình của cô giáo trẻ mà người dân nơi đây thêm tin tưởng vào cuộc vận động đưa trẻ đến trường, xóa mù chữ, xóa đói giảm nghèo.
Tuổi trẻ có nhiều ước mơ và hoài bão, nhưng với cô giáo Lò Khánh Linh, mong muốn của cô chính là mỗi ngày được đón những học trò nhỏ của mình đến trường, dạy cho các em, giúp các em được sống đúng với lứa tuổi của mình.
Điều đó cũng giúp cô không còn thấy cô độc nơi miền sơn cước.
Mọi sinh hoạt ăn uống đều dựa vào rừng.

Cô thêm yêu cuộc sống nơi này, khám phá những điều thú vị mà ở thành thị không có.
Các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường, bám lớp và yêu nghề mến trẻ và tâm huyết với nghề, thực hiện tốt cái ngày giờ công hai buổi trên ngày và đảm bảo cái công tác chăm sóc giáo dục trẻ.

Trong lớp cũng như ngoài trời cho trẻ.
Từng cánh đào xuân đã điểm xuyết trên những bức tranh của các học trò bé nhỏ của Linh.
Nó cũng như tình cảm của bà con dân tộc đang ngày càng nở rộ nơi đây.
Trở thành động lực tinh thần cho những giáo viên trẻ như Lò Khánh Linh bám trụ ở nơi khó khăn này.
Con đường gieo chữ còn dài, con đường để trẻ em dân tộc đến với cái chữ còn xa hơn nữa.
Nếu không có sự nhiệt huyết và hy sinh của các thầy cô giáo.
Mang tới cho các em cả một miền tri thức bằng những tình cảm yêu thương nhất.
Các cô đang ngày ngày thắp lên ngọn lửa vượt mọi khó khăn gian khổ của trẻ em vùng cao. Nhân cái thêm năm mới xin gửi lời.
đến thầy các con em ở cơ sở hơn nữa